Khi đi du lịch đã có hành động vô ý thức, tự ý hái cảnh hoa anh đào để chụp ảnh ở khu vực Hồ Tuyền Lâm, thành phố Đà Lạt, gây nên làn sóng bức xúc trong dư luận xã hội.
Được biết, vị này ngay sau đó đã được người dân nhắc nhở nhưng vẫn không chịu nhìn nhận hành vi kém văn hóa của mình.
Bà đáp trả bằng cách cho rằng do khu vực này không có biển để cấm hái hoa.
Hành động ứng xử thiếu văn minh của một vị cán bộ quan chức nhà nước đã nhận được không ít chỉ trích gay gắt.
Chỉ đến khi Ủy ban nhân dân tỉnh có công văn yêu cầu người này công khai xin lỗi thì bà ta mới chấp nhận và nói rằng vì mình quá vô tư.
Giữ gìn cảnh quan đô thị ở nơi công cộng, nhất là những điểm đến của du khách tham quan là trách nhiệm của mỗi công dân.
Nó không chỉ thể hiện tư cách con người mà còn là văn hóa, lối sống văn minh cần thiết.
Đây nó có hai yếu tố, một là cái nhận thức của chính cái khách du lịch.
Khi mà đi du lịch, do một cái thói quen, cái tập quán, cái lối sống của mình ở nhà và đến môi trường mới thì vẫn như vậy.
Và cái thứ hai là cũng do chính cái công ty lữ hành khi mà tổ chức thì cần phải là quán triệt một cách sâu sắc hơn cho họ hiểu những cái quy định khi mà đi ra đi du lịch.
Còn đây là những gì còn lại.
Tại bãi biển thuộc khu vực tỉnh Bình Thuận, sau khi du khách rời đi, đâu đâu cũng là rác.
Nó nhiều đến mức có người còn ví von, bãi rác hay bãi biển cũng chẳng khác gì nhau.
Cũng một phần là vì tâm lý đám đông.
Tại vì họ ngồi đây một cái bãi này, họ ngồi họ ăn họ xả đó và họ thấy bên kia người ta cũng xả như vậy.
Thì họ nghĩ là mình xả cũng như vậy cũng chẳng sao.
Người ta cũng làm được và mình cũng làm được.
Nhiều du khách có tâm lý khi đi du lịch.
Thì mặc trang phục sao cho thoải mái.
Tuy nhiên, với những khu du lịch tâm linh thì cũng cần tôn trọng nơi mình đang đến.
Những chiếc váy ngắn, quần lửng, đồ kiệm vải sẽ chẳng bao giờ nhận được cái nhìn thiện cảm.
Quan điểm của em là trang nghiêm nó phải là phải kín đáo mà lịch sự.
Tâm thì ai cũng là cũng có tâm đi lễ.
Mặc thế nào thì đấy là cũng tùy mọi người thôi.
Nhưng mà với em thì em là phải mặc trang nghiêm thì mới đi lễ chùa.
Bên cạnh đó.
Những hành vi như say xỉn, mất kiểm soát, nói năng lớn tiếng ở nơi công cộng, lãng phí thức ăn, xô đẩy, chen lấn không xếp hàng.
Cũng là những điều mà du khách cần chấn chỉnh trong các chuyến du lịch nghỉ dưỡng của mình.
Người dân địa phương ở các điểm tham quan cũng cần dừng ngay hành vi chèo kéo khách, chặt chém khi kinh doanh, góp phần phát triển ngành du lịch của nước nhà.
những hành vi như say xỉn mất kiểm soát nói đúng kiểm soát nói năng lớn tiếng ở nơi cộng cộng lãng phí thức ăn chèn lấn không xếp hàng cũng là những điều mà du khách cần chấn chỉnh trong các chuyến du lịch nghỉ dưỡng của mình